Nhằm quảng bá về tiềm năng du lịch Quảng Bình đến với khách tham quan cũng như là các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Từ ngày 20 tháng 7 đến ngày 20 tháng 8 năm 2019, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ hội hang động với nhiều những hoạt động du lịch.
Văn hóa, nghệ thuật độc đáo và mới lạ hứa hẹn sẽ mang tới nhiều khoảnh khắc lý thú cho du khách thập phương.
Với chủ đề Quảng Bình bí ẩn bất tận, lễ hội hang động Quảng Bình năm 2019 sẽ có nhiều hoạt động.
Sự kiện du lịch, văn hóa nghệ thuật hấp dẫn, trong đó nổi bật là khai trương các sản phẩm, dịch vụ du lịch mới.
Như dịch vụ bay ngắm cảnh Phong Nha Kẻ Bàng, khai trương đường bay Đồng Hới Đà Nẵng.
Khai trương công viên trò chơi trên cây Ozo Top Tree Park, sản phẩm du lịch City Tour thành phố Đồng Hới.
Tối ngày 20 tháng 7 sẽ diễn ra chương trình nghệ thuật đặc sắc với sự tham gia của Hoa hậu Tiểu Vy.
Đại sứ lễ hội hang động Quảng Bình năm hai nghìn.
Chúng tôi muốn giới thiệu cho khách du lịch, cho khán giả, cho công chúng.
Những cái bí ẩn của Vương quốc Hang Động, nhưng mà bí ẩn đó nó còn bất tận.
Quảng Bình hiện nay giống như là một nàng tiên mà mới đánh thức được một phần rất nhỏ.
Do đó cho nên là các nhà đầu tư cũng là rất là muốn đến đây để khảo sát.
Chúng tôi tạo điều kiện hết sức để các doanh nghiệp, các nhà đầu tư đến đây.
Để có cái nghiên cứu, để có những cái sáng tạo ra những cái sản phẩm mà đáp ứng cái nhu cầu ngày càng cao của khách du lịch.
Nhân dịp này, Hiệp hội Du lịch.
Và các đơn vị hoạt động du lịch dịch vụ tại Quảng Bình thực hiện chương trình kích cầu du lịch đặc biệt.
Khám phá vương quốc hang động Quảng Bình, những trải nghiệm khác biệt.
Giảm giá từ 10% đến 20% tất cả các sản phẩm dịch vụ cho khách du lịch khi đến với Quảng Bình.
Trong thời gian từ ngày 20 tháng 7 đến 20 tháng 8.
Cùng với đó, Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình sẽ tổ chức xúc tiến thị trường khách du lịch Hàn Quốc.
Cũng như tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật đường phố tại thành phố Đồng Hới.